Thưa quý vị, sau đây là thông cáo báo chí phiên bế mạc của hội nghị lần thứ 9.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Sáng nay, 18 tháng 5, Trung ương họp phiên bế mạc tại hội trường.
Đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì hội nghị.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ điều hành hội nghị.
Đồng chí Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Trình bày báo cáo tiếp thu giải trình của Bộ Chính trị.
Đối với các ý kiến thảo luận của Trung ương tại hội nghị.
Ban chấp hành Trung ương Đảng thông qua nghị quyết Hội nghị Trung ương 9.
Đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư phát biểu bế mạc hội nghị.